Thưa quý vị và các bạn, giấy khai sinh được coi là tấm giấy thông hành đầu tiên để công nhận một con người được sinh ra, đồng thời là điều kiện cần để một công dân bước vào đời.
Nhưng trong thời kỳ hội nhập, đâu đó vẫn còn câu chuyện về những đứa trẻ đang hiện hữu trên cõi đời mà chưa được nhận cái quyền cơ bản và thiêng liêng ấy.
Không chỉ có ở vùng miền núi, vùng sâu vùng xa mà nó tồn tại ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Vì sao những đứa trẻ không có giấy khai sinh? Đó là câu hỏi sẽ được đặt ra và giải đáp trong phóng sự sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Hồn nhiên, đáng yêu và dễ thương là cảm nhận đầu tiên khi chúng tôi gặp cậu bé Gia Huy trên con thuyền ở bãi giữa sông Hồng.
Dù đã 4 tuổi nhưng bé Gia Huy vẫn chưa có giấy khai sinh.
Còn bố của Gia Huy, hơn 20 năm qua chưa một lần được biết đến giấy tờ.
Khai sinh là gì?
Hộ khẩu của tôi là hiện tạm bây giờ là không ai được nhập vào nữa.
Đâm là tôi không làm được giấy tờ cho cháu.
Thế tôi đành lủi thủi về bao nhiêu năm nay rồi, tôi cứ đi lên lại đi xuống.
Người ta cũng chỉ trả lời với tôi một câu là cái số này, số nhà này không thể nhập vào được.
Thì thôi tôi lại đi về cho đến bây giờ.
Bà Nga có hộ khẩu thường trú tại số nhà 2, phố Yết Kiêu, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Vì hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Bà Nga đành phải bán nhà.
Đến khi làm giấy khai sinh cho con, bà Nga được chính quyền địa phương nơi bà có hộ khẩu thường trú trả lời.
Hộ khẩu của bà Nga không còn giá trị.
Không có giấy khai sinh, không đăng ký được tạm trú, không được đi học, không có nghề nghiệp.
Tiếc thay vợ anh Hải cũng không giấy tờ tùy thân.
Không biết quê quán của mình, không có giấy khai sinh.
Câu chuyện của gia đình bà Nga cũng là vấn đề.
Là nỗi trăn trở của hàng trăm trường hợp đang sống ở làng chài.
Thuộc hai phường Ngọc Thụy, quận Long Biên và Phúc Xá, quận Ba Đình.
Về vấn đề này, cán bộ tư pháp phường Phúc Xá cũng lý giải.
Từ chục năm trước, nhiều người đi đẻ nhưng không đóng viện phí.
nên không cầm được giấy chứng sinh.
Còn hiện nay, nhiều người thậm chí không đẻ ở viện.
Có những trường hợp tức là mẹ đẻ ra con không khai sinh được.
Con gái lấy chồng tiếp và đã đẻ cháu.
Đây nhà bà Lĩnh có mấy trường hợp.
Đấy, đều đã không có khai sinh, đều như thế cả.
Đúng là nhiều người thì đúng là không sinh về bệnh viện.
Có khi cũng đẻ ở bệnh viện mà lại có khi nó phải trốn về. Theo Nghị định 1.
88/2005 quy định về việc đăng ký và quản lý hộ tịch.
Thì thủ tục đăng ký khai sinh phải có giấy chứng sinh, giấy chứng nhận kết hôn của cha mẹ.
Nếu trẻ sinh ra ngoài cơ sở y tế.
Thì giấy chứng nhận được thay bằng văn bản xác nhận của người làm chứng.
Trong trường hợp không có người làm chứng.
Thì người đi khai sinh phải làm giấy cam đoan.
Về việc sinh là có thực.
Tuy nhiên, thực tế ở hai xóm nổi này.
Hầu hết đều không đủ điều kiện đăng ký khai sinh.
Tạm trú bằng thể hiện bằng gì? Bằng cái phiếu tạm trú.
Hoặc cái sổ tạm trú của cơ quan công an.
Thế nhưng mà ở đây những trường hợp này không có.
Chứ không phải tự nhiên một người.
Thế bây giờ người ta bê con ai đến lấy ai là cái chứng minh biết là cái người đấy là thân nhân người ta như thế nào.
Không thể để một cái tình trạng.
Một em bé sinh ra lớn lên phát triển.
Mà lại không có giấy khai sinh.
Giải pháp đầu tiên mà chúng ta cần phải làm.
Mà chúng ta cần phải áp dụng.
Đó là xem xét xem những cái hộ đang cư trú trên địa bàn của mình.
Để hợp thức hóa cho họ có tạm trú.
Mặc dù là họ không phải là có cái nhà cửa hợp pháp.
Thế nhưng chúng ta cũng phải lưu ý rằng.
Cái hộ khẩu hoặc tạm trú.
Nó không chứng minh cái quyền sở hữu nhà cửa.
Và không chứng minh cái quyền sử dụng đất của họ.
Cũng không sợ rằng là xác nhận hoặc là cấp cho họ cái tạm trú.
Thì đồng nghĩa với việc là ta đang thừa nhận và chấp nhận cái hành vi vi phạm pháp luật.
Chúng ta hai cái khái niệm nó khác nhau.
Chứ nếu không thì họ sẽ mãi mãi bơ vơ.
Họ sẽ mãi bơ vơ hay họ mãi là người vô gia cư?
Điều này chính quyền các địa phương không hề mong muốn.
Song câu chuyện này.
Xét cả về mặt tình và pháp lý.
Vẫn chưa được giải quyết thỏa đáng.
Bởi vẫn còn rất nhiều những đứa trẻ đã lớn lên.
Và cả những đứa trẻ đang tuổi.